Mặc dù thanh tra chính phủ đã có nhiều nỗ lực, tuy nhiên vẫn còn tới 24 vụ việc chưa được đưa ra kết luận dù đã quá hạn được giao nhiều tháng.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi làm việc giữa tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ với Thanh tra Chính phủ về kiểm tra việc thực hiện các nhiệm vụ, kết luận, chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Theo thống kê của Thanh tra Chính phủ, trên phần mềm hệ thống cơ sở dữ liệu theo dõi các nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2016, đơn vị này đã được giao 100 nhiệm vụ.
Đến nay, 45 nhiệm vụ đã hoàn thành, 55 nhiệm vụ đang triển khai, trong đó 32 nhiệm vụ trong hạn và 23 nhiệm vụ quá hạn.
Tuy nhiên, thống kê của Văn phòng Chính phủ, tổng số nhiệm vụ được giao đến thời điểm này là 116 nhiệm vụ.
Trong đó có 24 nhiệm vụ đã quá hạn được giao, thậm chí có vụ quá hạn tới 5 tháng.
Lý giải điều này, đại diện Thanh tra Chính phủ cho rằng bên cạnh nguyên nhân chủ quan do ý thức trách nhiệm của các cục, vụ chưa thực sự quyết liệt thì còn nhiều nguyên nhân khách quan khác.
Kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Mai Tiến Dũng cho rằng báo cáo còn sơ sài với quá nhiều lý do khách quan, có dấu hiệu trì trệ trong thủ tục hành chính.
Từ những thực tế tồn tại và kiến nghị của Thanh tra Chính phủ, tổ công tác đã báo cáo lại với Thủ tướng nhằm đưa ra những giải pháp kịp thời khắc phục tình trạng chậm đưa ra kết luận thanh tra và nâng cao hiệu quả xử lý sau thanh tra.